Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh tối ngày 30 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Chiều nay, đoàn công tác số 8 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Do đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban chỉ đạo làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương.
Để triển khai kế hoạch kiểm tra việc lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện công tác phát hiện.
Chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố các vụ việc.
Có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng kinh tế tiêu cực và công tác giám định.
Định giá tài sản trong giải quyết các vụ án vụ việc tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Làm việc với đoàn, về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc phát biểu nêu rõ.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương xác định hai chuyên đề mà đoàn kiểm tra số 8.
Thực hiện kiểm tra tại Đảng ủy Công an Trung ương là những nội dung rất quan trọng.
Trong giải quyết các vụ án vụ việc về tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Ban Thường vụ và các đồng chí trong Ban Thường vụ phụ trách lĩnh vực điều tra.
Đã thường xuyên lãnh đạo chỉ đạo thực hiện công tác này.
Về cơ bản, việc tổ chức thực hiện tại các cơ quan của Bộ Công an đã chấp hành nghiêm.
Các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước và có sự giám sát chặt chẽ.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, qua đó góp phần điều tra xử lý các vụ án.
Vụ việc về tham nhũng kinh tế trong thời gian qua, đưa công tác điều tra án tham nhũng.
Trở thành điểm sáng như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá.
Tuy nhiên, trong việc thực hiện hai chuyên đề này còn không ít khó khăn vướng mắc.
Công tác kiểm tra lần này sẽ giúp nhìn nhận rõ hơn những khó khăn vướng mắc đó.
Qua các vụ án vụ việc cụ thể, từ đó kiến nghị ban chỉ đạo các giải pháp phù hợp.
Đồng chí Lê Minh Trí, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nhấn mạnh.
Mục đích của cuộc kiểm tra lần này là để đánh giá ưu điểm, kết quả đạt được.
Những tồn tại, hạn chế, khuyết điểm, nguyên nhân trong lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Qua đó phát hiện, kiến nghị xử lý những vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế tiêu cực mà không được xử lý hoặc giải quyết theo quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Xử lý hoặc kiến nghị xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực, vi phạm pháp luật.
Đề xuất các nhiệm vụ giải pháp để nâng cao hiệu quả đối với công tác phát hiện.
Chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết nguồn tin về tội phạm và công tác giám định, định giá.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Thời gian qua, quán triệt chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực nói chung.
Công tác phát hiện, chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng, kinh tế tiêu cực.
Và công tác giám định, định giá tài sản trong giải quyết các vụ án, vụ việc tham nhũng, kinh tế tiêu cực nói riêng.
Qua đó đã đạt được những kết quả tích cực, được dư luận đồng tình ủng hộ.
Tạo niềm tin trong nhân dân và quyết tâm đấu tranh phòng chống tham nhũng của Đảng, Nhà nước.

Nhưng mà trong công an không phải chỉ làm đối với hai cái nhiệm vụ này, đặc biệt là trong phòng chống tham nhũng. Nó còn liên quan đến cái nhiệm vụ chính trị, liên quan đến cái tình phát triển kinh tế xã hội.
Liên quan đến cái nhiều các thứ mặt khác để trong xử lý một cái vụ án.
Mà chỉ có Đảng ủy, lãnh đạo của Đảng thì mới được tập trung được vào cái việc đó.
Không thể đơn thuần được vào một cái việc gì cả để giải quyết những việc này.
Về những vấn đề về nội dung.
Chương trình kiểm tra của đoàn công tác, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh Đảng ủy Công an Trung ương.
Sẽ chỉ đạo các đơn vị được kiểm tra và các đơn vị có liên quan chuẩn bị thật kỹ nội dung báo cáo.
Hồ sơ, tài liệu, số liệu đảm bảo khách quan, trung thực, đầy đủ.
Cũng như các điều kiện đảm bảo khác để phục vụ đoàn kiểm tra.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tổ chức họp nhằm ra soát các nhiệm vụ theo chương trình kế hoạch của Bộ Công an đã ban hành.
Và cho ý kiến về một số nội dung liên quan.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Thời gian qua, các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã được diễn ra theo kế hoạch.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo cho ý kiến về công tác triển khai tổ chức Đại nhạc hội Cảnh sát.
Các nước ASEAN cộng 2022, tổ chức triển lãm tư liệu, hiện vật, sách, phương tiện công cụ của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và các tác phẩm dự thi cuộc thi ảnh nghệ thuật video clip với chủ đề.
Những chiến sĩ mang sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tổ chức đoàn đại biểu lực lượng cảnh sát nhân dân báo công về nguồn, tham quan các khu di tích.
Xây dựng phim tài liệu về truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Thường trực Ban chỉ đạo và các thành viên Ban chỉ đạo.
Tiếp tục bám sát, triển khai các hoạt động theo kế hoạch của Bộ Công an, có lộ trình triển khai các hoạt động.
Sao cho phù hợp với thực tiễn, đảm bảo hiệu quả, tiến độ đề ra, tiết kiệm, chống lãng phí, lan tỏa sâu rộng.
Trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Sau cuộc họp này, Thường trực Ban chỉ đạo tiếp tục tổng hợp các vấn đề theo từng nhóm lĩnh vực.
Nêu ra những khó khăn vướng mắc để báo cáo xin ý kiến lãnh đạo bộ chỉ đạo giải quyết trong thời gian sớm nhất.
Tại tỉnh Lâm Đồng, ngày hôm nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Dự buổi lễ về phía tỉnh Lâm Đồng có đồng chí Trần Đức Quận, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Theo công bố các quyết định điều động của Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Trần Minh Tiến, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đến nhận nhiệm vụ giám đốc công an tỉnh Nam Định.
Bổ nhiệm Đại tá Trương Minh Đương, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Bộ Công an cũng điều động bổ nhiệm Thượng tá Bùi Đức Thịnh, trưởng phòng, thư ký Thứ trưởng, làm Phó Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Lê Quốc Hùng chúc mừng các đồng chí được điều động, bổ nhiệm, nhận nhiệm vụ mới.
Trung tướng Lê Quốc Hùng khẳng định, Đại tá Trương Minh Đương là cán bộ có quá trình phấn đấu, rèn luyện, luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhận nhiệm vụ mới, Đại tá Trương Minh Đương, tân giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, giúp đỡ.
Tạo điều kiện của lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền địa phương, của Đảng ủy, tập thể lãnh đạo Công an tỉnh Lâm Đồng để cùng toàn thể cán bộ, chiến sĩ công an hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Sáng nay, Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an tổ chức bế giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2022 cho 1.558 chiến sĩ.
Sau 3 tháng tập trung huấn luyện, 1.558 chiến sĩ đã hoàn thành khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2022.
Kết quả, thể lực của chiến sĩ được nâng cao, nắm chắc kỹ thuật, chiến thuật, võ thuật, điều lệnh công an nhân dân và sử dụng thành thạo các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ được trang bị.
Đảm bảo đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chiến đấu trong công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Khẳng định kết quả huấn luyện là nền tảng cơ bản, hành trang quan trọng để khi trở về đơn vị trực thuộc thực hiện nhiệm vụ và tiếp tục rèn luyện.
Để trở thành những người chiến sĩ công an nhân dân vừa hồng vừa chuyên, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ ngày càng cao của công an nhân dân trong tình hình mới. 100%.
Chiến sĩ đạt yêu cầu, trong đó có tới hơn 60% đạt loại khá giỏi, là kết quả của khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân năm 2022.
Tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Buổi lễ bế giảng và báo cáo kết quả huấn luyện đã được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Năm 2022, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ tiếp nhận và huấn luyện 942 chiến sĩ của công an các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Qua 3 tháng huấn luyện, chiến sĩ mới đã được trang bị những kiến thức cơ bản về chính trị, điều lệnh, quân sự, võ thuật và nghiệp vụ công an nhân dân.
Được rèn luyện tư thế, lễ tiết tác phong, nề nếp sinh hoạt của đơn vị vũ trang chính quy tập trung, trưởng thành trong mỗi suy nghĩ và hành động.
Kết thúc khóa huấn luyện, 100% chiến sĩ đạt yêu cầu, trong đó hơn 60% đạt loại khá giỏi.
Qua thời gian đào tạo với kết quả tốt, các chiến sĩ đều sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Thưa quý vị và các bạn, 29 bài viết trong tác phẩm Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phân tích bản chất, giá trị cốt lõi của chủ nghĩa xã hội trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt đã làm rõ.

Bằng những ngôn ngữ giàu hình ảnh, cách diễn đạt dung dị, những vấn đề lý luận thực tiễn về chủ nghĩa xã hội.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam được phân tích gần gũi, dễ hiểu.
Qua đó tăng cường giáo dục tư tưởng chính trị đối với mỗi học viên.
Toàn bộ cán bộ giảng viên của khoa về tinh thần và nội dung của tác phẩm của Tổng Bí thư.
Và cũng quán triệt trong tất cả những cái văn bản cũng như các kế hoạch.
Và cũng đã truyền đạt những tư tưởng đến giáo viên để giáo viên đưa nội dung của tác phẩm đến các em học viên.
Và trong các cuộc thi, nhất là cuộc thi Olympic các môn Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thì cũng đã có những câu hỏi liên quan đến vấn đề đi lên con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của nước ta hiện nay.
Và được các em đón nhận một cách rất thành công.
Nghiên cứu từ tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng là dịp để mỗi cán bộ đảng viên.
Chiến sĩ công an nhận thức rõ hơn vị trí, vai trò và trách nhiệm trong bảo vệ vai trò lãnh đạo của Đảng.
Nền tảng của Đảng, bảo vệ chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Củng cố thêm những cái luận cứ khoa học về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Từ đó, lực lượng công an có đầy đủ thêm luận cứ khoa học và những cái nội dung để thực hiện đấu tranh phản bác.
Những quan điểm sai trái thù địch của các thế lực thù địch.
Chống phá con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của Đảng Cộng sản Việt Nam và nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Khẳng định của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã một lần nữa nhấn mạnh những thành tựu ưu việt trên con đường xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Đặc biệt hơn 35 năm thực hiện công cuộc đổi mới của nước ta.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội gắn liền với bảo vệ Tổ quốc, những nhận thức mới.
Tư tưởng mới trong tác phẩm của Tổng Bí thư có ý nghĩa quan trọng là quan điểm, định hướng đối với thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Vấn đề giữ vững an ninh và trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân chúng ta trở nên hết sức quan trọng và thường xuyên.
Góp phần giữ vững nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Đời sống hạnh phúc của nhân dân, đó cũng là mục tiêu cao cả của lực lượng chúng ta.
Danh dự và dũng khí, đó là bốn chữ mà đồng chí Tổng Bí thư dành tặng, và đó cũng là yêu cầu của toàn Đảng, toàn thể dân chúng ta đối với lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, xứng đáng là lực lượng trung thành của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Những nội dung trong bài viết được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đặt ra với lực lượng công an nhân dân cũng chính là tư liệu quý rất có giá trị trong việc giải đáp và hoàn thiện hệ thống lý luận công an nhân dân.
Đó là lý luận bảo vệ an ninh quốc gia, lý luận bảo đảm trật tự an toàn xã hội, lý luận xây dựng công an nhân dân, là bộ phận cấu thành quan trọng của lý luận về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam. Và lực lượng công an nhân dân vận dụng lý luận, quan điểm, tư tưởng đó vào thực tiễn xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay. Thưa quý vị, vào ngày mai, Đảng ủy Công an Trung ương sẽ tổ chức hội nghị báo cáo chuyên đề về giá trị tác phẩm một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.

Không gắn chip điện tử cho công dân Việt Nam.
chúng tôi đã có sự chuẩn bị có chỉ đạo rất là sâu sắc từ cục quản lý sưu nhiệt ảnh đến giám đốc ngoại hội thành phố

Dân hàng ngày thì cũng lồng ghép tuyên truyền cho người dân biết những cái tiện ích của cái dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 cấp hộ chiếu phổ thông, tổ chức niêm yết công khai tại trụ sở và đưa lên cái trang fanpage của đơn vị những cái quy trình rồi các cái điều kiện, các cái bước để thực hiện cái thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử trong nước. Chúng tôi đã có cái sự chuẩn bị, có chỉ đạo rất là sâu sắc từ Cục Quản lý xuất nhập cảnh đến Giám đốc Công an thành phố, đã có cái trang bị đầy đủ về máy móc, về đường truyền, có kết nối rất là thông suốt từ phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Đà Nẵng đến Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, và cán bộ của Cục Quản lý xuất nhập cảnh và các cục nghiệp vụ trên Bộ Công an đã về đây kiểm tra chạy thử chương trình, có hướng dẫn rất là cụ thể.
Và chúng tôi hiện nay là cũng đã về bút ký điện tử cũng đã được Cục Quản lý xuất nhập cảnh cung cấp đầy đủ cho cán bộ phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Việc kết nối giữa A08 và các BA08 địa phương thì cũng đã được thực hiện thường xuyên, cũng như là có sự trao đổi rất là tỉ mỉ, cụ thể.
Thậm chí là có những cái đơn vị địa phương là chúng tôi xuống trực tiếp để có thể khảo sát cũng như là đánh giá về cái hiện trạng.
Đảm bảo rằng là khi hệ thống đi vào hoạt động thì các đơn vị, các địa phương đều hoạt động một cách đều tay và có thể là cấp phát hộ chiếu ở bất kể địa phương nào.
Theo đúng như cái yêu cầu của đề án 06 cũng như là quyết định của Bộ Công an.
Chuyển đổi số, vận hành theo phương thức mới để từng bước hiện đại, thay đổi cách thức quản lý hồ sơ đối với cán bộ giải quyết thủ tục hành chính.
Giảm thủ tục, giảm thời gian chờ đợi nộp hồ sơ và nhận kết quả, giảm chi phí đi lại cho công dân, đồng thời tăng tính công khai, minh bạch, tăng chất lượng và hiệu quả công việc.
Hạ tầng đã đồng bộ, dữ liệu đã được kết nối, chia sẻ, liên thông.
Con người đã sẵn sàng, mọi khâu chuẩn bị đã sẵn sàng cho ngày 1 tháng 6 triển khai trên phạm vi toàn quốc việc cấp hộ chiếu hoàn toàn qua mạng, trên tinh thần đổi mới để phục vụ nhân dân tốt hơn.
Quy trình cấp hộ chiếu phổ thông qua dịch vụ công mức độ 4.
Bước 1. Truy cập Cổng Dịch vụ Công Quốc gia, dịchvucông.gov.vn hoặc Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an, dịchvucông.bocôngan.gov.vn.
Bước 2. Đăng nhập, điền đầy đủ thông tin đề nghị cấp hộ chiếu theo mẫu, nhập địa chỉ email, tải lên ảnh chân dung để in hộ chiếu.
Bước 3. Chọn hình thức nhận hộ chiếu, chuyển phát tận nhà hoặc đến cơ quan xuất nhập cảnh nhận trực tiếp.
Địa chỉ nhận hộ chiếu, thanh toán lệ phí trực tuyến khi được cán bộ tiếp nhận hồ sơ gửi yêu cầu.
Trường hợp người dân không đủ điều kiện sử dụng dịch vụ công mức độ 4 hoặc có nhu cầu nộp hồ sơ trực tiếp.
Thì áp dụng quy trình đăng ký, tiếp nhận, xử lý hồ sơ cấp hộ chiếu hiện hành.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố vụ án vi phạm quy định về ngân hàng hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, Công ty Cổ phần MNC và các đơn vị liên quan.
Đồng thời khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng về tội vi phạm quy định về ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng đối với các bị can sau.
Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, Nguyễn Đức Tài, nguyên Giám đốc Sở Giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Và Phùng Ngọc Khánh, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần MNC.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.
Trước đó vào ngày 27 tháng 11 năm 2020, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm vụ án Trần Phương Bình và các đồng phạm về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại cho Đông Á Banh hơn 8.827 tỷ đồng.
Phiên phúc thẩm được Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm tổ chức vào ngày 14 tháng 1.
Thưa quý vị, sau sự việc Hà Nội biến thành sông chỉ sau trận mưa lớn kéo dài.
Hơn 2 giờ đồng hồ vào chiều ngày hôm qua, bên lề phiên họp Quốc hội cho ý kiến về báo cáo giám sát luật quy hoạch.
Các đại biểu Quốc hội đã đề nghị chính phủ sớm đánh giá tác động của tình hình thời tiết cực đoan và quá trình đô thị hóa.
Từ đó có những giải pháp chống ngập úng hiệu quả tại các đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh để người dân bớt khổ.
Cơn mưa lớn đổ xuống thủ đô Hà Nội vào chiều ngày hôm qua, kéo dài hơn 2 tiếng đồng hồ.
Do lượng mưa quá lớn, hệ thống thoát nước bị tê liệt.
Hàng loạt tuyến đường tại thủ đô chìm trong biển nước.
Theo các đại biểu Quốc hội, để xảy ra ngập lụt như thế này, ngoài nguyên nhân của biến đổi khí hậu.
Thời tiết cực đoan còn có nguyên nhân chính là quá trình đô thị hóa. Này phải nghiêm túc đánh giá cái thiệt hại, tức cái hậu quả của cái việc gọi là ngập lụt. Tôi nói từ hôm qua ấy thì không biết bao nhiêu ô tô đã tốn khối tiền. Riêng nói cơ học đã nhìn thấy cái hậu quả rồi, chưa nói những các cái tác động khác.
Nó làm rất là hại đến các cái cơ sở hạ tầng, đến những các làm cho cái tuổi thọ các cái công trình sẽ rất là ngắn đi.
Thế cho nên đây chính là vấn đề mà các cái thành phố này phải, tôi cho rằng phải ưu tiên và phải quan tâm.
Vẫn trong cái quy hoạch ấy, nếu mà theo cái tư duy của một số quốc gia tiên tiến ấy, mà tôi đã chứng kiến ấy,
Thì họ nói rằng ông đã từng lấp được cái A này, cái hồ A này thì ông phải đào được nó lên.
Cho nên tôi cho rằng là cái hệ thống thoát nước đô thị là phải ưu tiên.
Những các cái sông suối hồ chứa chúng ta đã chót nấp một khúc nào đó đi.
Thì chúng ta đào lại, trả lại cảnh quan nó cũng đơn giản thôi mà.
Xung quanh vấn đề quy hoạch, khí hậu cực đoan khiến Hà Nội biến thành sông sau mưa lớn.
Bên lề Quốc hội, Bộ trưởng Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà cho biết.
Thủ đô cần tính tới dự báo lũ ngập nước thời gian qua, từ đó có giải pháp phù hợp.
Cũng cần có một dự án tổng thể, trong đó sẽ đánh giá một cách rất căn cơ.
Và đưa ra những cái số liệu lịch sử.
Và những số liệu hiện nay trong cực đoan của thời tiết và các lượng mưa như thế này.
Cái thứ ba nữa là cần phải tính toán một cách rất kỹ càng trong cái.
Tiếp cận của tôi là tiếp cận khi thiết kế đô thị.
Để làm sao một đô thị đó chống chịu được với cái cực đoan.
Còn cái bài toán mà để mang tính chất là ứng phó.
Như là khi đã ngập rồi thì phải sử dụng các máy bơm để thoát, vân vân.
Đấy là bài toán.
Gần như là một cái điều bắt buộc, mang tính chất chủ bắt buộc.
Nhưng phải tính toán trong quá trình thiết kế các đô thị đó.
Trong quá trình chỉnh trị các.
Dòng sông trong quá trình tạo ra các hệ thống thoát nước đảm đương được đi huyết mạch.
Các chuyên gia cũng nhận định một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng Hà Nội thường xuyên ngập lụt.
Là trước đây có nhiều quy hoạch khác nhau thực hiện riêng.
Thành phố xây dựng các công trình đô thị, nhà ở.
Nhưng không đi kèm với hệ thống thoát nước phù hợp.
Do vậy, thành phố Hà Nội cũng như các đô thị khác cần nhanh chóng đưa ra các giải pháp căn cơ đồng bộ.
Cả về công tác dự báo cũng như quy hoạch mới có thể giải quyết được tình trạng ngập úng mỗi khi mưa lớn.